Nhằm đẩy mạnh công tác phòng chống dịch COVID-19, UBND tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo tạm dừng các hoạt động văn hóa, thể thao du lịch, các hoạt động kinh doanh dịch vụ văn hóa.
Các địa phương tạm dừng ngay tất cả các hoạt động vui chơi giải trí, hoạt động văn hóa thể thao, bao gồm các hoạt động thể dục thể thao tập trung đông người, hoạt động của các sân gôn.
Các cơ sở luyện tập yoga, gym, các cơ sở xông hơi, massage, không tổ chức tập trung ăn uống đông người, thực hiện đóng cửa các điểm di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh.
Thời gian thực hiện từ 0 giờ ngày 25 tháng 3 đến khi có thông báo mới. Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hải Dương chủ trì phối hợp với các địa phương thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đúng theo quy định.
Thực hiện nghiêm túc việc khai báo y tế, phun thuốc khử khuẩn các địa điểm kinh doanh dịch vụ theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.